29 tuổi, quê Quảng Ninh, còn gọi là Hoàng Tử Gió, tử vong bất thường trong một chung cư trên địa bàn. Nhắc đến giang hồ mạng, ngoài những cái tên ồn ào trên mạng xã hội như Khá Bảnh, Quấn Hoa Hồng, thì Hoàng Tử Gió cũng là một gương mặt được nhiều người biết đến. Trên YouTube cũng như các nền tảng khác, Hoàng Tử Gió từng khiến người ta bàn tán xôn xao với loạt clip đánh nhau, kèm theo đó là các hình xăm hồ báo. Theo thông tin mới nhất, Hoàng Tử Gió đã tử vong trong tư thế treo cổ trong chung cư ở huyện Gia Lâm, Hà Nội. Năm 2013, chàng trai tên Hoàng Đức Nhân, tên thật của Hoàng Tử Gió.
Bất ngờ được cộng đồng mạng chia sẻ rầm rộ, đặc biệt là các hội nhóm về trai đẹp.
Hình ảnh của Hoàng Đức Nhân khi ấy được cư dân mạng yêu ái gọi anh là anh phục vụ bàn đẹp trai nhất thủ đô.
Nguyên nhân vì bức ảnh của Hoàng Đức Nhân khi ấy làm quản lý cho một quán bar và khá nổi tiếng trên mạng xã hội.
Vào năm 2019, Hoàng Tử Gió cùng nhiều dân chơi.
Bất ngờ bị lực lượng chức năng đưa về đồn sau buổi phục kích quán bar vào rạng sáng ngày 23 tháng 10.
Khi đó, Hoàng tử Gió làm quản lý nhân viên, nhận một cuộc gọi đặt chỗ quán bar tên Star Bar Club.
Anh làm công việc sắp xếp bàn và chăm sóc khách đến vui chơi giải trí.
Tiếp đó, ngày 24 tháng 8 năm 2020, Hoàng Tử Gió tiếp tục bị cơ quan chức năng bắt quả tang sử dụng tiền nâu.
Hoàng Tử Gió rất biết cách tận dụng mạng xã hội để đánh bóng tên tuổi của mình.
Nhằm mời gọi, thu hút nhiều người đến quán bar do anh ta quản lý.
Được biết, thời gian gần đây, Hoàng Tử Gió có lập công ty về đào tạo bán hàng và các dịch vụ khác trên mạng xã hội.
Hiện vụ Hoàng tử Gió bỏ mạng bất thường tại một chung cư ở Hà Nội đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Theo tìm hiểu, được biết, Hoàng Đức Nhân bắt đầu được biết đến từ năm 2000.
Khi còn gọi là một quản lý tại quán bar bởi vẻ ngoài điển trai.
Không lâu sau đó, Hoàng tử gió Hoàng Đức Nhân đã được biết đến nhiều hơn.
Và cũng nhận được nhiều lời mời tham gia diễn xuất trong các MV ca nhạc, mẫu ảnh.
Sau đó, nam thanh niên này trở thành ông chủ của shop quần áo, các salon tóc và một học viên đào tạo xăm ở Hà Nội.
Trên trang cá nhân của Hoàng Tử Gió cũng tràn ngập những câu nói đạo lý.
Dạy giới trẻ làm giàu, sống đạo đức.

Hoàng Đức Nhân bất ngờ lại trở thành một giang hồ mạng bởi những video bạo lực đầy tính giang hồ.
Đặc biệt vào rạng sáng ngày 23 tháng 10 năm 2019, lực lượng công an bất ngờ đột kích Star Bar Club.
Trên đường Phó Đức Chính, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Và bắt quả tang Hoàng Đức Nhân có hành vi sử dụng chất cấm.
Trên chính fanpage của mình, Hoàng tử Gió Hoàng Đức Nhân cũng từng livestream hút thuốc lá.
bóng cười tại Star Bar Club với mục đích câu view.
Sau khi được thả tự do, nam thanh niên vẫn liên tiếp lặp lại những hành động phạm pháp của mình.
Cụ thể, tối ngày 24 tháng 8 năm 2020, Hoàng Tử Gió một lần nữa khiến nhiều người chú ý.
Khi tiếp tục livestream cảnh sử dụng chất cấm.
Không những vậy, người này còn có những lời lẽ thách thức cơ quan chức năng.
Cách đây không lâu, Hoàng Đức Nhân còn được biết đến là có mối quan hệ thân cận với Phạm Tuấn.
Thủ lĩnh đa cấp tiền số Bitcoin DeFi, người đột nhiên bốc hơi khiến nhiều nhà đầu tư.
Ngoài ra, người này còn mở khóa học với mức giá 300 USD, hướng dẫn giao dịch trên WeFinex.
Mãi đến lúc mọi việc vỡ lở, hàng loạt đại diện đa cấp tiền số Bitcoin DeFi bất ngờ xóa hết bài quảng cáo.
Đồng thời khóa Facebook cá nhân thì Hoàng tử Gió mới âm thầm xóa hết bài đăng về dự án quảng cáo đa cấp Bitcoin DeFi này.
Ông được biết tới bởi toàn những chuyện ăn chơi, vi phạm pháp luật.
Cái tên Hoàng tử Gió mới đây lại được nhắc tới bởi có liên quan tới đa cấp tiền số Bitcoin DeFi.
Giang hồ mạng Hoàng Tử Gió từ livestream bị bắt vì dùng chất cấm tới thủ lĩnh đa cấp tiền số Bitcoin DeFi.
Đi theo lối mòn của đàn anh giang hồ mạng như Khá Bảnh, Cuốn Hoa Hồng.
Cái tên Hoàng Tử Gió từng xuất hiện trên khắp các diễn đàn với loạt video đánh nhau, BL cùng hình xăm hồ báo.
Thế nhưng lại thu hút rất nhiều người xem.
Người này cũng thường xuyên nói đạo lý, khuyên giới trẻ nên tu trí làm ăn.
Đặc biệt, các hình ảnh khoe cuộc sống giàu sang.
Xế hộp sang chảnh của nam thanh niên này cũng từng được cư dân mạng tung hô như thần tượng.
Hoàng Đức Nhân luôn đăng tải hình ảnh về cuộc sống sang chảnh, không quên mấy dòng cáp đạo lý.
Trên fanpage của mình, Hoàng Đức Nhân từng livestream khi đang hút thuốc lá phì phèo trong Star Bar Club.
Trong clip còn ghi hình nhóm thanh niên hít bóng cười cùng các cô gái chân dài mặc đồ ngắn nhảy trên sân khấu.
Bên cạnh Nhân còn có Phạm Tuấn.
Từng bị cảnh sát hình sự sờ gáy vì quay clip hít bóng cười cùng đồng bọn tại quán bar.
Tối ngày 24 tháng 8 năm 2020, Hoàng tử Gió từng thêm một lần nữa khiến dư luận bức xúc.
Đáng nói, trước những lời công kích từ dư luận.
Nam thanh niên này đã thẳng thừng đáp trả, buông lời thách thức đến cơ quan chức năng.
Trên livestream có hơn 2,6 nghìn người xem. Hoàng Tử Gió và người bạn của mình thản nhiên khoe thành tích sử dụng kẹo.
Cả hai thoải mái lắc lư trên nền nhạc sôi động.
Sau khi.
Những hình ảnh xấu xí này được chụp lại và đăng tải.
Không ít người bày tỏ sự phẫn nộ với hành vi coi thường pháp luật của Hoàng Tử Gió cũng như bạn của anh ta.
Được biết, sau khi bị bắt vì sử dụng chất kích thích, Hoàng Tử Gió chỉ bị phạt hành chính rồi được thả ra.
Ngay sau đó, anh ta cũng cập nhật tình hình của mình lên trang cá nhân.
Lời lẽ của anh chàng này bị dân mạng đánh giá là khá ngông cuồng và không có chút gì hối lỗi.
Sau khi thấy bạn thân của mình là Phạm Tuấn đứng đầu chi nhánh miền Bắc của dự án đa cấp Bitcoin DeFi.
Hội nhóm WePhoenix của Đức Nhân nhanh chóng được đổi tên thành Đầu tư Bitcoin DeFi cùng Hoàng Tử Gió.
Ngoài ra, Nhân còn mở khóa học với mức giá 300 USD, hướng dẫn giao dịch trên Wefinex.
Bên cạnh đó, lợi dụng kênh YouTube có nhiều người đăng ký.
Người này thường xuyên đăng tải các video tham gia cá cược nhị phân trên nền tảng WeFinix.